Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi công điện tới 4 tỉnh thành phố.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cùng với các cơ quan có liên quan về việc tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, bảo đảm đạt mục tiêu ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh.
Đưa dịch vụ y tế đến gần nhất với người dân để người dân được tiếp nhận một cách nhanh nhất.
Mọi lúc mọi nơi.
Phân loại F ngay tại xã phường thị trấn để bảo đảm hỗ trợ chăm sóc, quản lý phù hợp, hiệu quả.
Bố trí sẵn sàng nhân lực, phương tiện để kịp thời tiếp nhận, sơ cứu, cấp cứu.
Chuyển bệnh nhân có diễn biến nặng lên tuyến điều trị tại các tuyến trên.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Để phát hiện sớm nhất các trường hợp F, kịp thời ngăn chặn sự lây lan.
Ưu tiên cao nhất đó là phân bố vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí.
Kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Ai ở đâu ở đó. Cách ly đối với người, nhà, nhà với xã phường với xã phường và người dân là trung tâm.
Phục vụ là chủ thể trong phòng chống dịch.
Một thông tin khác, Công an thành phố Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ.
Thủy sản Thành Tâm có địa chỉ tại khóm 6 phường 1 thành phố Cà Mau.
Theo đó, trong thời gian thực hiện phòng chống dịch COVID-19, công ty Thành Tâm do ông Nguyễn Chí Tâm.
Làm giám đốc đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Gây hậu quả làm lây nhiễm bệnh COVID-19 cho người khác và phát sinh lớn chi phí phòng chống dịch bệnh.
Hơn một tấn khẩu trang tái chế đã được đưa về các tỉnh miền Tây.
Để bán với giá rẻ vừa bị lực lượng chức năng Đồng Nai kiểm tra và phát hiện tại nhà của Nguyễn Đăng Giang.
Quê ở tỉnh Lâm Đồng, trú tại tổ 31 khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra cho thấy trong nhà của ông Giang đang tái chế một số lượng lớn khẩu trang y tế các loại.
Cùng với 54 bao tải khẩu trang đã tái chế. Đối tượng không xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ số lượng khẩu trang trên.
Bước đầu Giang khai nhận đã thu mua số khẩu trang phế liệu từ thành phố Hồ Chí Minh để đưa về Đồng Nai thuê người.
Ủi và nối lại dây đeo.
Tiếp tục kiểm tra tại các khu nhà trọ và người dân.
Bên cạnh thì lực lượng chức năng lại phát hiện và thu giữ 29 bao tải khẩu trang đã qua tái chế.
Tổng khối lượng thu giữ là hơn 237.360 chiếc khẩu trang đã qua tái chế với tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Toàn bộ số khẩu trang trên đã được lực lượng chức năng niêm phong tịch thu để xử lý theo quy định.
và thông tin này cũng đạt được
Khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.